Tính đến 18 giờ hôm nay ngày 31 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc mới COVID-19 và 2 ca tử vong.
Tính đến 18 giờ ngày 31 tháng 8, Việt Nam ghi nhận thêm 4 ca mắc COVID-19 mới, đều là các ca nhập cảnh cách ly ngay.
Trong đó có 1 ca tại Hà Nội, 2 ca tại Bà Rịa Vũng Tàu và 1 ca tại Phú Thọ.
Trong ngày, Việt Nam cũng ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 tử vong vì bệnh lý nền nặng.
Và thêm 12 ca được công bố khỏi bệnh tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Bệnh viện Phổi Đà Nẵng.
Trong 1.044 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 707 ca, số ca còn đang điều trị là 303 ca, số ca tử vong là 34 ca.
Ca tử vong thứ 33, bệnh nhân 742 là nam, 69 tuổi ở quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trần đoán tử vong, viêm phổi nặng, suy hô hấp tiến triển do COVID-19, biến chứng sốc nhiễm khuẩn.
Suy đa tạng không hồi phục, nhồi máu cơ tim trên bệnh nhân suy tim, rung nhĩ, đái tháo đường.
Ca tử vong thứ 34, bệnh nhân 1040 là nam, 55 tuổi, ở Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Chẩn đoán tử vong hồi cứu, viêm phổi do COVID-19 biến chứng suy hô hấp tiến triển.
Sốc nhiễm trùng trên bệnh nhân có tiền sử hội chứng Guillain-Barré, đái tháo đường type 2, suy kiệt nặng.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 57.097 người.
Cách ly tập trung tại bệnh viện 1.111 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 16.006 người.
Cách ly tại nhà và nơi lưu trú 39.980 người.